Vụ Quốc hội đã đồng ý bỏ sổ hộ khẩu, tiến tới quản lý bằng số định danh cá nhân. Sau đây là nội dung chi tiết. Việt Nam đã chấp thuận cho 19 quốc gia được xuất khẩu thịt lợn và các sản phẩm thịt lợn vào Việt Nam.
Trong đó đã có 788 doanh nghiệp của 19 quốc gia này được phép xuất khẩu thịt lợn và sản phẩm thịt lợn vào Việt Nam từ đầu năm đến nay.
Năm 2020, tính đến ngày 13 tháng 4 năm 2020, Việt Nam đã nhập khẩu hơn 46.402 tấn thịt lợn, tăng hơn 300% so với cùng kỳ năm 2019.
Đã có 108 doanh nghiệp Việt Nam nhập khẩu thịt lợn.
Tuy nhiên, giá thịt vẫn tăng mạnh là do giá lợn hơi thu mua đầu vào tăng lên mức từ 80.
Đến 85 đồng một kg, đẩy giá thịt thành phẩm lên khoảng từ 130 đến 160 đồng một kg tùy loại.
Pinch Elite Fund mới đưa ra đánh giá tích cực về thị trường chứng khoán Việt Nam trong giai đoạn cuối năm.
Khi chứng kiến VN Index gần đây đã tạo đáy ở vùng 666 điểm trong tháng 3 và sẽ không có sự hoảng loạn bán tháo trở lại.
Chỉ số VN Index hiện đang ở mức thấp hơn 36% so với đỉnh 2 năm trước.
Tính từ đầu năm tới nay, VN Index ghi nhận mức giảm 18,8.
Khối ngoại cũng bán dòng kỷ lục 564 triệu usd.
Việc thị trường giảm sâu trong thời gian qua cũng kích hoạt làn sóng đăng ký mua cổ phiếu quỹ của nhiều công ty.
Theo thống kê mới nhất của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA.
Hầu hết các thương hiệu ô tô đang phải đối mặt với tình trạng khó khăn khi doanh số bán hàng sụt giảm.
Để kích cầu tiêu dùng, các hãng đã tung ra nhiều chương trình khuyến mại lên tới hàng trăm triệu đồng để níu kéo khách hàng.
Toyota Việt Nam giảm 28%, Honda Việt Nam giảm 39% nhưng vẫn không đủ để níu kéo khách hàng.
Mới đây, hãng xe Volkswagen đã giảm giá hai sản phẩm.
Tiguan Allspace và Passat lên đến hơn 200 triệu đồng.
Do dịch Covid-19 cùng áp lực thanh lý hàng tồn kho của các đại lý, giá ô tô sẽ còn giảm mạnh hơn nữa.
Việc phải đóng 10% thuế giá trị gia tăng và phải đợi đến cuối năm mới được hoàn trả sẽ gây ra nhiều khó khăn cho doanh nghiệp.
Khó kích cầu tiêu dùng đối với sản phẩm dịch vụ mà doanh nghiệp cung ứng.
Ban nghiên cứu phát triển kinh tế tư nhân và các hiệp hội doanh nghiệp kiến nghị giảm thuế suất giá trị gia tăng.
Từ 10% xuống 5% để giảm chi phí cho người tiêu dùng, nhằm kích cầu cho các ngành trong và ngay sau dịch.
Đồng thời cho chậm nộp bảo hiểm xã hội và các khoản bảo hiểm bắt buộc khác đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Cục Hàng không vừa có văn bản hỏa tốc đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép tăng tần suất chuyến trên các đường bay nội địa.
Xem xét thời gian tới, cho phép không thực hiện việc giãn cách chỗ ngồi trên máy bay như hiện tại.
Trước mắt để phục vụ dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cục Hàng không đề nghị tăng thêm 4 chuyến bay khứ hồi chặng Hà Nội, Tp hcm.
Tăng 2 chuyến khứ hồi chặng Hà Nội - Tp hcm, Đà Nẵng, tăng 4 chuyến khứ hồi chặng nội địa khác phục vụ lễ 30 tháng 4.
Cho phép hoạt động bay nội địa được khôi phục từ 40 đến 60% so với trước khi có dịch từ tháng 5 năm 2021.
Cho phép hãng hàng không được vận chuyển khách theo cấu hình của máy bay.
Hậu quả của dịch COVID-19 đến kinh tế đã diễn ra khi hàng loạt tài sản bảo đảm được các ngân hàng ồ ạt thanh lý gần đây.
Giá trị từ hàng trăm tỷ đồng cho đến vài tỷ đồng. Tài sản đa dạng từ nhà máy thiết bị nhà ở, đất trồng cây lâu năm.
Cho đến ô tô cá nhân, thậm chí cả vỏ bình ga.
Việt Tiên Banh đang thông báo xử lý tài sản thế chấp của nhiều công ty với tài sản thế chấp là quyền sử dụng đất.
Bidv cũng giao bán tài sản bảo đảm của nhiều khoản nợ hàng trăm tỷ đồng, với tài sản bảo đảm gồm các thiết bị máy móc.
Nhà kho, quyền sử dụng đất, ô tô, thậm chí hàng trăm nghìn bình ga.
Vietcombank và VIB Bank cũng đang giao bán hàng loạt tài sản, ô tô, từ xe sang đến bình dân với giá rẻ.
Dự thảo luật cư trú sửa đổi, thay đổi phương thức quản lý cư trú từ quản lý bằng sử dụng sổ giấy.
Sang phương thức quản lý hiện đại bằng số định danh cá nhân để truy cập, cập nhật, điều chỉnh trên cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, cơ sở dữ liệu về cư trú.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí với đổi mới này.
Dự thảo luật đã bỏ các quy định về sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị làm rõ tính khả thi của việc cấp sổ định danh cá nhân.
Cho khoảng 80 triệu công dân còn lại trong khoảng thời gian từ nay đến khi luật cư trú sửa đổi dự kiến có hiệu lực.
Năm 2021 để làm cơ sở cho việc quản lý công dân thông qua số định danh cá nhân. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5.